Vừa bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Kháng ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về hành vi giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 28 tháng 12 năm 2015, Trần Văn Kháng do mâu thuẫn với vợ là Trần Thị Phượng.
Tức giận chồng, Phượng điện thoại cho chị gái là Trần Thị Tiến và anh rể là Đỗ Văn Khuyến cùng trú tại huyện Thủy Nguyên đến nhà mình để dằn mặt Kháng.
Do tức giận nên Khang đã vào bếp lấy một con dao lao ra đâm nhiều nhát vào người Khuyến, khiến Khuyến tử vong trên đường đi cấp cứu.